Bọn chúng đã thống nhất cùng nhau tìm cách lấy lại số tiền đã mất.
Từ đây, nhóm đối tượng này đã dựng lên một kế hoạch bắt cóc, uy hiếp.
Tống tiền vị doanh nhân một cách chi tiết, tinh vi và táo tợn.
Kết quả, chúng đã buộc vị doanh nhân phải khai báo thông tin đăng nhập ví điện tử.
Khi có được mật khẩu, chúng dùng thiết bị công nghệ.
Chuyển toàn bộ khoản tiền điện tử trong ví của nạn nhân sang ví của chúng.
Tổng cộng chúng quy đổi ra tiền mặt là khoảng 35 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận thông tin về vụ việc, Cục Cảnh sát Hình sự và cơ quan điều tra xác định.
Đây là một băng cướp táo tợn, có tính toán kế hoạch chi tiết và rất bài bản.
Theo đó, Cục Cảnh sát Hình sự đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an cho tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh.
Chỉ trong một thời gian ngắn, băng nhóm tội phạm táo tợn này đã sa lưới pháp luật.
Và phương thức thủ đoạn của bọn chúng đã được ban chuyên án nhận diện.
Vậy quá trình đấu tranh chuyên án được triển khai như thế nào?
Và sự tinh vi của băng nhóm tội phạm này thể hiện qua sự tính toán của chúng ra sao?
Phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với Thượng tá Lê Đức Trung, trưởng phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Người đã trực tiếp tham gia vào chuyên án này.
Xin cảm ơn Thượng tá Lê Đức Trung về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, có thể nói là đây là một vụ án khá mới.
Vậy thì lực lượng cảnh sát hình sự đã nhận thông tin về chuyên án này như thế nào?
Và việc xác lập chuyên án được triển khai ra sao ạ?
Vào ngày 21 tháng 5 năm.
Cục Cảnh sát hình sự thông qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Và cái đơn trình báo của nạn nhân.
Có tố cáo một cái nhóm đối tượng khoảng.
Tầm khoảng 13, 14 đối tượng.
Có thực hiện sử dụng phương tiện xe ô tô.
Để chặn, bắt giữ, cướp tài sản của bị hại.
Trên cái đường cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Qua công tác nắm tình hình.
Và sử dụng các biện pháp.

Sử dụng đồng bộ các lực lượng.
Tập trung xác minh.
Trong vòng một tháng.
Chúng tôi dựng lên được.
Một cái nhóm đối tượng.
Nghi vấn thực hiện hành vi cướp tài sản.
Của nạn nhân.
Chúng tôi tiến hành giữ người trong trường hợp.
Khẩn cấp và khám xét khẩn cấp.
Vâng, đồng chí có thể phân tích.
Phương thức cũng như là thủ đoạn của các đối tượng này.
Khi thực hiện hành vi phạm tội ạ.
Về cái phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng.
thực hiện hành vi phạm tội
Gây ra cái vụ án này.
Thì đây tôi có thể nói.
Đây là một cái phương thức thủ đoạn mới.
Mà các đối tượng.
Đã có nghiên cứu.
Trước khi lập ra một cái kế hoạch.
Để thực hiện hành vi cướp.
Sau khi các đối tượng là.
Đầu tư vào tiền ảo.
Thì bị thua lỗ.
Và nghĩ rằng là mình thua lỗ, nguyên nhân là do thua lỗ.
Là do bị hại là người gây ra cái việc này.
Cho nên là với xây dựng được một cái kế hoạch.
Làm sao mà.
Để lấy lại cái tiền.
Là các đối tượng đã đầu tư đã mất.
Vào cái việc đầu tư kinh doanh tiền ảo.
Để tìm được bị hại ở đâu?
Thì cái nhóm đối tượng cầm đầu.
Phải tìm liên hệ.
Tìm kiếm những người.
Đã từng tham gia hoạt động cái thám tử tư.
Để đầu tiên.
Cái nhiệm vụ đầu tiên là.
Tìm được bị hại đang ở đâu.
Theo dõi bị hại và.
Tìm ra cái quy luật hoạt động hàng ngày.
Của bị hại.
Và từ đấy để xây dựng một cái kế hoạch.
Các nhóm đối tượng này có phân công.
Các vị vai trò vị trí khác nhau.
Và có nhiệm vụ cụ thể.
Được phân chia nhiệm vụ rất là cụ thể.
Nhưng mà không biết nhau.
Đồng thời các đối tượng cũng tư vấn về pháp luật.
Để vạch ra một cái kế hoạch.
Để các đối tượng.
Ở đây chúng tôi thường nói là các đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Nhưng mà có ý là đây là lách luật.
Để gây khó khăn.
Cho cơ quan.
Và cũng có vạch ra cái kế hoạch.
Làm sao sau khi thực hiện.
Thì xóa dấu vết như thế nào?
Thưa đồng chí là việc đấu tranh với băng nhóm tội phạm này.
Đã được lực lượng cảnh sát hình sự.
Triển khai như thế nào?
Và trong quá trình đấu tranh gặp khó khăn ra sao ạ?
Các đối tượng này cũng đã có cái sự tư vấn.
Và cho rằng là tiền điện tử.
Chưa được Ngân hàng Nhà nước Việt Nam công nhận.
Các đối tượng cho rằng đây là.
Không phải là hành vi cướp tài sản.
Vì nó là chưa được công nhận là tài sản.
Trong cái kế hoạch này.
Thì mang tính là.
Che giấu, xóa dấu vết.
Tránh cái việc cơ quan điều tra.
Phát hiện bắt giữ rất là cao.
Từ những cái khó khăn như thế.
Thì đặt ra cái vấn đề.
Chúng cho cán bộ chiến sĩ.
Các điều tra viên.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Càng có quyết tâm cao hơn.
Để làm rõ, điều tra làm.
Để bắt giữ được các đối tượng để.
Để đồng thời kịp thời răn đe.
Xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Rõ ràng đây là loại tội phạm.
Phát sinh trong tình hình mới hiện nay.
Cùng với nền khoa học công nghệ phát triển.
Vậy đồng chí có đưa ra nhận định như thế nào?
Về loại tội phạm này ạ?
Sử dụng không gian mạng.
Và ở đây là các đối tượng.
Sử dụng công nghệ cao.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đang phát triển rất mạnh.
Và cái phương thức thủ đoạn.
Thì thường xuyên thay đổi.
Mà đây là tất cả đều là phương thức thủ đoạn mới.
Khác với tội phạm truyền thống.
Thì những tội phạm trên không gian mạng.
Đều là người có học thức.
Có trình độ hiểu biết về công nghệ.
Và cái hoạt động trên không gian mạng.
Rất là khó.
Để cơ quan chức năng theo dõi.
Và cái phương thức thủ đoạn.
Thì thường xuyên thay đổi.
Qua cái sự việc này.
Thì cơ quan chức năng.

Tất cả những người dân.
Khi mà sử dụng.
Những cái mạng xã hội.
Cần cảnh giác.
Nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để mình có thể.
Hạn chế và phòng ngừa.
Vâng, rõ ràng rất khó khăn.
tuy nhiên với quyết tâm của lực lượng
Thì vụ án đã được làm rõ.
Và thủ đoạn của đối tượng cũng đã được nhận diện.
Một lần nữa xin cảm ơn Thượng tá Lê Đức Trung.
Đã dành thời gian cho khán giả truyền hình.
Thưa quý vị.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Của Hà Nội.
Thực hiện giai đoạn 2 hỗ trợ cho nhóm lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid 19.
Thống kê đến đầu tháng 7.
Hà Nội đã phê duyệt hỗ trợ cho 17.

Với kinh phí 17,3 tỷ đồng.
Trong đó đã có 16.677 lao động tự do.
Cụ thể đối với người lao động.
Làm việc theo chế độ hợp đồng lao động.
Phải thỏa thuận tạm hoãn.
Thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương từ một tháng trở lên.
Các địa phương đã ra quyết định hỗ trợ cho
ba trăm bảy mươi một lao động tại mười một doanh nghiệp
Mức hỗ trợ là 1,8 triệu đồng một tháng.
Thời gian hỗ trợ một tháng.
Tổng kinh phí là 667,8 triệu đồng.
Với lao động tự do.
Các quận huyện đã ra quyết định hỗ trợ cho 16.

Mức hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng.
Thời gian hỗ trợ 1 tháng.
Kinh phí hơn 16,6 tỷ đồng.
Hiện đã tổ chức chi trả cho
Với số tiền là 10,5 tỷ đồng.
Đối với đối tượng hộ kinh doanh cá thể.
Có doanh thu khai thuế dưới.
100 triệu đồng một năm.
Tạm ngừng kinh doanh từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Các quận huyện đã thẩm định.
Và ra quyết định hỗ trợ cho 992 hộ kinh doanh.
Mức hỗ trợ là 1 triệu đồng một tháng.
Thời gian hỗ trợ một tháng.
Kinh phí 992 triệu đồng.
Ông Mai Xuân Hải, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Gia Lai cho biết.
Tính đến cuối giờ chiều nay.
Toàn tỉnh đã ghi nhận có 10 trường hợp.
Dương tính với bệnh bạch hầu.
Trong đó có một ca tử vong là cháu Vung.
Tuổi, trú tại làng Bông Hiốt.
Xã Hải Giang, huyện Đắc Đoa.
Trong 9 trường hợp dương tính với bệnh bạch hầu.
Có bố mẹ là bệnh nhi Vung.
Các ca còn lại là họ hàng người quen.
Ở làng Bông Hiốt.
Hiện đã công bố cách ly toàn bộ làng Bông Hiốt.
Và xã Hải Giang.
Của xã Hải Giang.
Trước tình hình dịch bệnh bạch hầu diễn biến phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh sáng ngày 5 tháng 7.
Đoàn công tác của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Cùng với ngành y tế tỉnh Gia Lai.
Đã khảo sát và triển khai các biện pháp khẩn cấp chống dịch.